Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác của chính phủ đã về thăm và làm việc với tỉnh Trà Vinh.
Đồng chí Trần Chí Dũng, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy cùng các ban ngành trong tỉnh cùng tham dự buổi làm việc.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Chí Dũng, Bí thư Tỉnh ủy Trà Vinh báo cáo với Thủ tướng và đoàn công tác.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội năm 2016 và những tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Sau khi nghe các bộ, ngành trung ương báo cáo giải trình cũng như hướng giải quyết các kiến nghị của tỉnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những nỗ lực, phấn đấu để đạt được một số thành tích đáng ghi nhận.
Nhất là trong xây dựng nông thôn mới, thu hút tổng vốn đầu tư toàn xã hội, phân tích những hạn chế của Trà Vinh.
Là nguồn thu ngân sách thấp, công tác giải quyết công ăn việc làm cho lao động tại chỗ gặp khó khăn.
Tỷ lệ lấp đầy khu công nghiệp của Trà Vinh cũng còn hạn chế, năng lực cạnh tranh của tỉnh chưa đạt yêu cầu đề ra.
Về giải pháp, Thủ tướng chỉ rõ nông nghiệp vẫn là hướng ra quan trọng, trong đó cần xem trọng lúa chất lượng cao.
Lúa cao sản cũng như các vườn cây đặc sản, đồng thời đẩy mạnh nuôi tôm thâm canh đem lại nguồn thu quan trọng cho địa phương.
Đặc biệt tăng cường ứng dụng công nghệ cao trong nuôi tôm để cho năng suất, hiệu quả cao hơn.
Về các kiến nghị của tỉnh, Thủ tướng chỉ đạo các bộ cần tập trung giải quyết những kết luận của Thủ tướng.
Theo thông báo của Văn phòng Chính phủ để Trà Vinh sớm vươn lên.